Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, giáo dục và đào tạo tỉnh Yên Bái đã đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tuy nhiên, mạng lưới trường lớp đang phân tán, nhỏ lẻ, không còn phù hợp với yêu cầu của thời kỳ mới.
Do đó, Tỉnh ủy Yên Bái chủ trương rà soát, sắp xếp lại quy mô mạng lưới trường lớp đối với giáo dục mầm non, giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Cụ thể hóa chủ trương đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh đã ra nghị quyết số 38 về việc sắp xếp lại quy mô, mạng lưới trường và thực hiện thí điểm tại một số địa phương.
Sau nửa năm triển khai thực hiện, dù vẫn còn một số khó khăn vướng mắc cần được tiếp tục giải quyết, nhưng những thay đổi tích cực trong công tác giảng dạy và học tập là rất đáng ghi nhận.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện Mù Cang Chải, một đơn vị được chọn làm điểm trong việc sắp xếp lại mạng lưới trường học sẽ làm rõ hơn điều đó.
Năm học 2016-2017 là năm học đầu tiên ngành giáo dục huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái thực hiện thí điểm nghị quyết số 38 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái về việc sắp xếp lại quy mô, mạng lưới trường, lớp học.
Triển khai nghị quyết, nhiều điểm trường ở các bản lẻ.
Sẽ được gom lại, tập trung thành một điểm trường rộng lớn hơn về quy mô, xóa bỏ tình trạng giáo viên phải giảng dạy trong những lớp học dựng tạm, cơ sở vật chất thiếu thốn.
Cùng một lớp học, giáo viên phải dạy cho nhiều lứa tuổi, nhiều cấp học khác nhau.
Việc ăn ở, sinh hoạt của giáo viên từ chỗ một thân một mình xoay sở ở những điểm trường xa xôi, hẻo lánh thì nay được ở trong những khu nhà công vụ khang trang hơn.
Học sinh được tham gia nhiều hoạt động ngoại khóa để nâng cao kỹ năng giao tiếp, hòa nhập với cộng đồng.
Thưa các đồng chí, quý vị và các bạn, thực hiện đề án sắp xếp quy mô mạng lưới giáo dục trường lớp đối với giáo dục mầm non và phổ thông theo nghị quyết số 38 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Với sự nỗ lực của cấp ủy Yên Bái và đội ngũ những thầy cô giáo tại một số địa phương, từ nay sẽ không còn các điểm trường đơn sơ tại điểm bản nữa.
Thay thế vào đó sẽ là các trường bán trú khang trang, sạch đẹp như mô hình trường học nông trại tại điểm học tại trường tiểu học Nậm Khắt, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang.
Học sinh nơi đây sẽ được tự thân vận động trong việc cá nhân tham gia trồng rau, nuôi lợn, cùng các thầy cô giáo tự chuẩn bị những bữa ăn cho mình.
Thậm chí các em có thể tự học thêu thùa và chính những cái hoạt động như thế này đã khiến các em cảm thấy ngôi trường như chính ngôi nhà của mình vậy.
Cái khó để phát triển giáo dục đào tạo vùng dân tộc thiểu số miền núi đã được nhận diện rất rõ.
Khó ở việc nhận thức của một bộ phận người dân chưa rõ về lợi ích của học tập.
Đem lại cho bản thân có kiến thức.
Khó ở giao thông đi lại chưa thuận tiện, nhà cách trường quá xa.
Khó ở việc gia đình người dân quá nghèo lại đông con, mọi nguồn nhân lực đều phải tập trung lao động để kiếm miếng ăn cho từng bữa.
Khó ở kinh tế vùng cao kém phát triển dẫn đến tư tưởng chung của nhiều giáo viên có năng lực nhưng thiếu tâm huyết.
Không muốn lên núi dạy học, khiến cho đội ngũ giáo viên vùng cao vừa thiếu lại vừa yếu.
Nhận diện đúng khó khăn nhưng giải quyết thế nào là một bài toán khó mà cấp ủy.
Lãnh đạo ngành giáo dục huyện Mù Cang Chải đang nỗ lực vượt qua.
Để từng bước giải quyết những khó khăn trên, huyện Mù Cang Chải đã xác định cần khẩn trương xây dựng các mô hình trường nội trú.
Bán chú để tạo điều kiện học tập, ăn ở, sinh hoạt cho học sinh tốt nhất có thể để thu hút học sinh đến trường.
Với năm học này là năm khởi đầu đối với huyện nhà cũng như là toàn tỉnh.
Thực hiện đề án sắp xếp, rà soát sắp xếp quy mô mạng lưới trường lớp học trên địa bàn.
Và đây là một điểm mới và cũng là những cái thách thức đối với ngành.
Về cái hoạt động chỉ đạo, hoạt động chuyên môn của các đơn vị thì cũng có những cái khó khăn nhất định.
Nhất là cái việc thu hút trẻ đến trường trong cái điều kiện là các em từ bản lẻ.
Tất cả các bản lẻ của tiểu học về học tại điểm chính.
Về phía ngành cũng có những cái giải pháp và chỉ đạo trực tiếp cho các trường.
Và đặc biệt là các trường có.
Mô hình trường học bán trú, trường có lớp có học sinh bán trú là được tổ chức các cái hoạt động.
Để tăng cường cho các em được giao lưu và được trải nghiệm và rèn luyện kỹ năng sống.
Từ chủ trương đó, Mù Cang Chải đã triển khai xây dựng một số mô hình trường học tiên tiến.
Thân thiện với học sinh, xem đây là giải pháp trọng tâm để định hướng phát triển cho ngành giáo dục địa phương.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tiểu học Nậm Khắt là một trong những trường học đầu tiên áp dụng mô hình trường học nông trại.
Ngoài giờ học, học sinh được hướng dẫn làm các công việc thường ngày như chăn nuôi, trồng trọt.
Mô hình này áp dụng phương thức gắn lý thuyết môn học với thực tế.
Tích hợp kiến thức các bộ môn để ứng dụng vào sản xuất nông nghiệp.
Để đảm bảo cho nhu cầu học và cũng như là đồng thời chơi của các em.
Chúng tôi đã ngoài những việc giáo dục thường xuyên hàng ngày.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn hướng dẫn các em kỹ năng sống.
Qua đó thì các em đã được học, được làm và được trải nghiệm.
Từ đó các em dẫn đến từ đó các em có những cái hành động cũng như là các kỹ năng sống tốt hơn.
Tôi hướng dẫn các em trải nghiệm về các công việc như là trồng rau.
Chăm sóc các con vật nuôi.
Đặc biệt là các giờ ngoại khóa thì tôi hướng dẫn các em chơi các trò chơi.
Ví dụ như là chơi cá ngựa, đẩy gậy.
Và đặc biệt là các em gái thì chúng tôi sẽ hướng dẫn các em thêu thùa.
Và đặc biệt là về cách vệ sinh cá nhân của các em.
Vì các em là những em gái đang ở cái lứa tuổi rất là nhạy cảm.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của nhà trường và độ tuổi.
Hoàn cảnh sống của các em học sinh.
Các trường học ở Mù Cang Chải đã tổ chức thiết kế mô hình trường học trang trại.
Sao cho phù hợp.
Để thu hút sự tham gia của học sinh.
Đối với học sinh trường phổ thông dân tộc nội chú tiểu học Nậm Khắt.
Do có quỹ đất rộng nên nhà trường tổ chức thực hiện ngay sau nhà bán trú.
Nối tiếp thành công của việc xây dựng mô hình trường học nông trại.
Là mô hình trường học phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.
Mà lại giải quyết ngay những khó khăn trước mắt.
Đó là tạo nơi ăn, trốn ngủ, không gian học tập tốt cho học sinh.
Bảo đảm điều kiện giảng dạy cho giáo viên.
Huyện Mù Cang Chải tiếp tục thực hiện nhiều mô hình trường học khác nhau.
Theo đề án của từng trường, xây dựng yêu cầu đáp ứng theo tiêu chí điều kiện tại cơ sở.
Khi thực hiện có sự chỉ đạo, giám sát sát sao của ngành giáo dục huyện.
Mô hình trường học gắn với cuộc sống thì lựa chọn ở đây là do điều kiện của từng trường.
Mỗi trường lựa chọn một mô hình.
Có trường thì chọn cái mô hình gắn với cuộc sống như là mô hình nông trại.
và mô hình trường học du lịch
Trường học du lịch, mô hình trường học hiện.
Đại. Thì trường học hiện đại thì chỉ có trường ở trung tâm thôi.
Cơ bản là chọn mô hình trường học nông trại, trường học du lịch ở một số điểm du lịch.
Để cho các em được trải nghiệm.
Thế và được rèn luyện kỹ năng, thêm nhiều kỹ năng, kỹ năng giao tiếp, kỹ năng ứng xử.
Và trải nghiệm với những cái hoạt động lao động thường ngày mà các em tham gia ở nhà rồi.
Thế nhưng nó không được khi được làm ở.
Trường thì các em lại còn được học tập cả cái về cái kỹ thuật, ví dụ như trồng rau, chăn nuôi.
Và biết được lợi ích của cái việc làm của các em.
Trường tiểu học và trung học cơ sở La Pán Tẩn đã được lựa chọn để phát triển mô hình trường học du lịch.
Học sinh nơi đây được hướng dẫn thêu thùa, thành lập đội văn nghệ tập múa.
Phục dựng các điệu múa dân tộc khiến các em yêu trường, yêu lớp hơn.
Giờ ngoại khóa khi các em biểu diễn cũng thu hút khách du lịch tới xem.
Điều này đã giúp các em dạn dày hơn trong giao tiếp.
học sinh nơi đây được hướng dẫn theo thùa thành lập đội văn nghệ tập múa dân tộc khiến các em yêu trường yêu lớp hơn
Mô hình trường học thân thiện ở Yên Bái không chỉ mang lại hiệu quả cao trong giáo dục kỹ năng sống.
Kỹ năng làm công việc nhà nông, kỹ năng sản xuất thủ công cho học sinh.
Mà còn tạo hứng thú học tập và niềm vui sau mỗi giờ tan lớp.
Con rất thích học ở ngôi trường này.
Vì học ở đây, con được chơi ném bao, chơi cờ vua, chơi cầu lông, con còn được trồng rau nữa.
Cô giáo nấu cho con ăn và dạy con thêu.
Bạn con và con đều thích học ở đây.
Khi các em được tập trung học tập và được trải nghiệm các hoạt động ở tại nhà trường.
Thì dưới sự hướng dẫn của các thầy cô giáo, các em cảm thấy rất là hào hứng.
Và tham gia nhiệt tình.
Rất là nhiều em, các em được tham gia trải nghiệm thì các em rất là phấn khởi.
Và ngoài ra thì các em đã biết được những cái công việc và những hoạt động ở tại nhà trường.
Giúp các em tự tin hơn và có nhiều em cũng đã mạnh dạn hơn trong việc học tập tại nhà trường.
Hiệu quả của mô hình trường học tiên tiến gắn với cuộc sống đã thể hiện rõ.
Từ khi triển khai các mô hình trường học này đã bước đầu tháo gỡ được tình trạng học sinh không chịu đến trường.
Học sinh bỏ học giữa chừng.
Nhờ xóa bỏ các điểm trường lẻ mà trường học tập trung được đầu tư khang trang hơn.
Điều kiện dạy và học tốt hơn.
Từ việc giáo dục sát với nhu cầu thực tế mà học sinh có kiến thức tốt hơn.
Phục vụ cho cuộc sống của mình.
Hiện nay thì trên Mù Cang Chải đang thực hiện cái đề án rà soát quy mô mạng lưới trường lớp.
Trong đó thì có việc mà học sinh vừa học vừa tham gia các hoạt động xã hội.
Như là trải nghiệm sản xuất này, hoặc là làm thổ cẩm truyền thống.
Thì ở một số xã thì cũng chưa nhiều nhưng mà chúng tôi có một vài điểm đấy.
Hiện nay là học sinh bán trú thì giờ học là học.
Ngoài ra thì cũng đi trồng rau này, chăn nuôi này, lợn có, gà có.
Rồi là làm cải dầu này, hoặc là lúa mì này.
Thì cũng chưa phải nhiều nhưng mà cái mô hình này.
Tôi đánh giá là một là học sinh cũng trải nghiệm được cuộc sống.
Vừa học nhưng mà cũng biết được những cái kinh nghiệm sau này mà có thể ra trường tốt nghiệp.
Thì cũng có thể tự túc, là tự mình nuôi sống cho bản thân mình được.
Được ở cái mô hình nông trại, thứ nhất đó là giữa thầy và trò có sự gần gũi, thân thiện với nhau hơn sau mỗi một giờ học.
Tức là cái kiến thức đối với các cháu bây giờ cũng rất là nặng.
Ngoài việc trang bị kiến thức thì còn phải trang bị về kỹ năng sống cho các cháu.
Cái điều thứ hai đó là giữa các em học sinh với nhau.
Các cháu có sự chia sẻ, sự giúp đỡ lẫn nhau.
Ví dụ một cái.
Khi mà tham gia cái mô hình nông trại thì làm một cái mảnh ruộng trồng rau cải dầu trên ruộng bậc thang.
Thì phải cần đến các bạn lớn thì mới cuốc được.
Thế khi các bạn lớn cuốc rồi thì các bạn nhỏ lại đi nhặt cỏ, nhặt gốc cây và vun lên.
Thì cái đấy thấy là các cháu là hỗ trợ nhau rất tốt.
Để tiếp tục thực hiện thành công nghị quyết số 38 về việc sắp xếp lại quy mô mạng lưới trường, lớp học của Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Phải khắc phục được những khó khăn như.
Quỹ đất miền núi không có mặt bằng rộng để xây dựng trường học tập trung.
Với số lượng lớn học sinh, nguồn kinh phí để phát triển giáo dục còn thấp.
Sự quan tâm hỗ trợ của các bậc phụ huynh, các nhà hảo tâm ít.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết đã đề ra của ngành giáo dục.
Phụ thuộc rất nhiều vào các đảng viên, giáo viên tận tâm với nghề.
Những già làng trưởng bản có uy tín và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, chính quyền cấp xã.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Lao Trải, xã Lao Trải, huyện Mù Cang Chải.
Mới được xây dựng trên đỉnh của một quả đồi được săn ủi để lấy mặt bằng.
Từ nay học sinh không phải học tại các điểm bản lẻ trong những lớp học tạm bợ nữa.
Ngôi trường tuy chưa được kiên cố hóa bằng tường xây.
Nhưng cũng là niềm mơ ước của cả thầy và trò nhiều thế hệ.
Để có được quỹ đất rộng như thế này dựng lên các lớp học.
Lãnh đạo giáo viên nhà trường đã phải nỗ lực vận động người dân hiến đất.
Đóng góp nhiều ngày công để xây dựng nhà trường.
Thế trước tôi ở đây, đất thì đất của tôi.
Nhưng mà trước không có nhà trường thì tôi chỉ để mà cho trồng cây với lại.
Mình trồng các thức để đây cho trẻ con lâu dài.
Nhưng sau này có.
Có nhà trường ở đây thì hỏi mấy câu thì tôi lại nhất trí.
Hoàn toàn nhất trí, tôi lại tự động cho nhà nước để làm một cái nhà trường lớn cho trẻ con.
Sau này có tương lai sau này cho trẻ con.
Thì tôi ý muốn của tôi là không có vấn đề gì, nhất trí 100% thế thôi.
Là cái việc mà ăn ở các cháu hiện tại thì nhà cửa rồi mọi cái là chúng cũng chưa thể đáp ứng thực sự nhu cầu đấy.
Thế nhưng mà cái sự quan tâm của đồng chí lãnh đạo tỉnh như là huyện thì tới đây chúng tôi cũng chuẩn bị san gạt thêm mặt bằng.
Và cũng xin thêm quỹ đất để tiến hành xây dựng 20 phòng học mới cho các cháu nữa.
Phòng học là để vừa phục vụ học tập, vừa ăn, vừa phòng ăn, phòng nghỉ.
Và có những công trình vệ sinh sẽ thuận lợi hơn cho các cháu.
Thế tôi thấy rằng là cái đề án nó có những cái thuận lợi ở cái điểm như thế.
Hôm nay là chúng tôi là lên đây để phụ viên của các cháu.
Xong là.
Hôm nay chúng tôi dưới cái nhà cũ để xong này dựng một cái gian nhà mới.
Để cho các thầy cô giáo để nấu cơm cho các cháu.
Nghị quyết số 38 về việc sắp xếp lại quy mô mạng lưới trường lớp học của Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Được triển khai thí điểm tại một số điểm trường của huyện Mù Cang Chải.
Sau 5 tháng thực hiện đã đạt được những thành công bước đầu.
Trong tổng số 22 trường mầm non và tiểu học thì đã có 8 trường được xây mới.
Khang trang hơn, đầy đủ trang thiết bị dạy và học.
một trăm linh học sinh đạt điểm chuyên cần
Số lượng học sinh khá giỏi tăng lên 30% so với năm học trước.
Giáo viên và học sinh gần gũi, thân thiện, hăng hái thi đua dạy tốt, học tốt.
Để có được kết quả này chính là nhờ các cấp ủy chính quyền huyện Mù Cang Chải.
Đã giải quyết rứt điểm những nguyên nhân tạo ra khó khăn cho ngành giáo dục.
Từ việc học sinh không đến trường vì gia đình nghèo, phải theo bố mẹ lên nương lao động sản xuất.
Thì nay đã được nuôi dưỡng, học tập trong những ngôi trường khang trang.
Được hỗ trợ hoàn toàn ăn ở và các đồ dùng sinh hoạt học tập. Giáo viên trước đây phải dạy học trong những phòng học tạm, có một vài học sinh, nơi ăn chốn ngủ chưa đảm bảo.
Thì nay được dạy trong những ngôi trường tốt, được sinh hoạt trong những dãy nhà công vụ ngay trong trường.
Để tiện chăm sóc cho học sinh bán trú.
Phụ huynh yên tâm, giáo viên phấn khởi, học sinh hào hứng cho học tập.
Chính là kết quả từ chủ trương đúng của tỉnh Yên Bái nói chung và của huyện Mù Cang Chải nói riêng.
Đến đây thì chương trình Đảng với sự nghiệp đổi mới xin được tạm dừng.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của các đồng chí, quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.